Hôm nay mùng 10 tháng 9, Đại hội đồng Liên nghị viện các quốc gia Đông Nam Á lần thứ 41, gọi tắt là IPA 41.
Đã bế mạc sau 3 ngày làm việc.
Do tình hình đại dịch COVID-19 diễn biến phức tạp nên lần đầu tiên trong lịch sử 43 năm của ipa.
Đại hội đồng ipa được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Điều đó cho thấy quyết tâm và nỗ lực của Quốc hội nước chủ nhà Việt Nam và các nghị viện thành viên IPA.
Đã khắc phục khó khăn, củng cố đoàn kết và hợp tác trên tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Đại hội đồng IPA 41 đã tham dự và chủ trì phiên bế mạc.
Tại buổi bế mạc đã diễn ra lễ kết nạp quan sát viên mới của IPA đối với hai nước Maroc và Na Uy.
Bà Tòng Thị Phóng, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Việt Nam.
Bà Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu được trao giải thưởng vì sự cống hiến xuất sắc IPA.
Phát biểu bế mạc của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch IPA 41 nhấn mạnh.
Đại hội đồng IPA lần thứ 41.
Là bước tiến quan trọng tiếp theo để ipa tiếp tục thực hiện tôn chỉ, mục đích cao cả của mình.
Đó là thúc đẩy đoàn kết, hiểu biết, hợp tác, quan hệ chặt chẽ giữa các nghị viện của các nước thành viên ASEAN.
Và đồng hành cùng chính phủ các nước ASEAN trong tiến trình xây dựng cộng đồng vì hòa bình, ổn định và lợi ích của mọi người dân.
Hiện nay các quốc gia phải đối mặt với nhiều thách thức cho quá trình phát triển.
Đặc biệt là đại dịch COVID-19. Do đó, Đại hội IPA 41 lần này có ý nghĩa quan trọng.
Đặt ra yêu cầu cấp bách của IPA là phải tăng cường hơn nữa tinh thần đoàn kết, phát triển ngoại giao nghị viện.
Tuân thủ các nguyên tắc chung của luật pháp quốc tế, của Hiến chương Liên Hợp Quốc, Hiến chương ASEAN.
Để cùng nhau xây dựng một cộng đồng ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng của người dân vì người dân.
Lấy người dân làm trung tâm, tôn trọng độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Và không có những cái hành vi gây phương hại tới môi trường hòa bình và ổn định.
Diện. Hòa bình và an ninh bền vững là nền tảng căn bản cho sự phát triển thịnh vượng và lâu dài. Vì vậy, IPA luôn đề cao việc tăng cường quan hệ đối tác, đối thoại với ASEAN trên nhiều cấp độ. Đối với những văn kiện quan trọng được thông qua tại Đại hội đồng lần này.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhận định những văn kiện đó là nền tảng quý báu.
Để các nước cùng nhau nghĩ về một tầm nhìn mới cho ngoại giao nghị viện.
Khu vực ASEAN trong tương lai để tiến tới kỷ niệm 45 năm thành lập IPO, IPA trong 2 năm tới.
Quốc hội Việt Nam sẵn sàng cùng quý vị xây dựng tầm nhìn mới này để đưa IPA bước sang một giai đoạn mới.
Phát triển mới, thiết thực, hiệu quả và gắn kết hơn nữa với ASEAN.
Tại lễ bế mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chuyển giao chức vụ Chủ tịch Hội đồng Liên nghị viện IPA 2000.
Đại hội đồng IPA 42 cho Chủ tịch Hội đồng lập pháp Brunei.